Thân nhân của người mất là chồng chị, anh Trần Văn Binh, không may thiệt mạng do đột quỵ.
Anh Trần Văn Binh đã có thâm niên công tác tại Công ty Cổ phần In và Bao bì Bình Định được 12 năm 6 tháng.
Trong đó đã có 12 năm 6 tháng đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Chế độ anh Trần Văn Binh được hưởng theo quy định mới của Bảo hiểm xã hội 2000.
Bao gồm trợ cấp tuất một lần, gồm có trợ cấp mức hưởng đối với thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội trước năm hai nghìn.
Trợ cấp mức hưởng đối với thời gian đã đóng bảo hiểm xã hội từ năm 2014 trở đi và trợ cấp mai táng.
Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Định sau khi tính toán đầy đủ dựa trên cơ sở pháp lý đã làm thủ tục trợ cấp cho chị Hà được nhận thay chồng.
Tổng số tiền là 65.040.793 đồng.
Em hôm nay đến đây để làm thủ tục bảo hiểm cho chồng em.
Công tác ở công ty in bao bì Bình Định, chồng em bị đột quỵ, mất là ngày 11 tháng 4.
Cuối tháng 4 em đi làm, ngày 10 tháng 4 là công ty đã gửi thông báo xuống nào. Và số tiền là 65 triệu ạ.
Đầu tiên xin được cảm ơn luật sư Phạm Thị Bích Hảo, công ty luật Đức An đã tham gia trả lời phỏng vấn với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa luật sư, như chúng ta vừa theo dõi thì trong phóng sự vừa rồi, những cái cách tính toán và trả các cái chế độ.
Cho gia đình chị Hà của Bảo hiểm xã hội tỉnh Bình Định. Như vậy thì theo chị đã đúng với những quy định của luật bảo hiểm chưa?
Vâng, thì là rõ ràng là bên Bảo hiểm xã hội Bình Định đã tuân thủ rất đúng các quy định pháp luật của luật bảo hiểm xã hội.
Và đã trả đủ các cái chế độ cho đối với anh Trần Văn Binh, chồng của chị Hà.
Cụ thể là anh Binh là người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Thì khi mà anh mất thì chị Hà là thân nhân sẽ được hưởng trợ cấp mai táng tối thiểu là 10 tháng lương tối thiểu và trợ cấp tuất một lần.
Và cái trợ cấp tuất một lần này thì là tính là theo cái năm đóng bảo hiểm xã hội.
Tức là từ những năm 2014 trở về trước thì mức là nhân với 1,5 tháng lương.
Thế còn từ năm 2014 trở về sau thì mức sẽ là 2 tháng lương cho những năm tiếp theo.
Những quy định mới của chính sách bảo hiểm xã hội năm 2018 cũng đã có nhiều điểm bổ sung.
Mở rộng đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tăng số năm đóng bảo hiểm xã hội.
Để hưởng lương hưu mức tối đa.
Bổ sung khoản thu nhập tính đóng.
Nhiều vi phạm liên quan đến bảo hiểm xã hội sẽ bị xử lý hình sự.
Tăng mức trợ cấp thai sản từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Tăng mức hưởng với chế độ tử tuất.
Tăng tiền đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với một số đối tượng.
Ban hành nghị quyết 28 cải cách chính sách bảo hiểm.
Chị Hồ Phạm Bảo Vân.
Hơn 10 năm làm công tác nhân sự tại công ty cổ phần Fresenius Kabi Bidiphar.
Một công ty liên doanh chuyên sản xuất thuốc tiêm và dịch truyền tại Bình Định.
Hiện tại, công ty có khoảng hơn 600 lao động, cả người Việt Nam và người nước ngoài.
Việc bảo đảm quyền lợi cho hơn 600 người là việc làm cần thiết của một doanh nghiệp.
Vừa thể hiện sự tôn trọng với người lao động.
Vừa thể hiện đầy đủ tinh thần thượng tôn pháp luật của nước sở tại.
Quy định người nước ngoài vào Việt Nam làm việc, tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Để một mặt tạo cơ hội cho họ tham gia chính sách an sinh xã hội.
Mặt khác, bảo vệ việc làm cho lao động trong nước.
Không tạo lợi thế cho lao động nước ngoài so với lao động Việt Nam tiếp cận các cơ hội việc làm.
Và chi phí sử dụng thấp hơn ở cùng vị trí làm việc do không phải đóng bảo hiểm xã hội.
Cái thực hiện chế độ mà bảo hiểm bắt buộc thì đó là theo quy định của pháp luật.
Thì đương nhiên là công ty phải chấp hành pháp luật của Việt Nam.
và thứ hai nữa là nó đem lại cái đảm bảo

Bảo cái quyền lợi, lợi ích của người lao động.
Tỉnh Bình Định hiện có khoảng 110.000 người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Chủ yếu là trong khối cơ quan sự nghiệp nhà nước.
Việc tuyên truyền sâu rộng để mọi tầng lớp nhân dân, người lao động hiểu về các chính sách bảo hiểm.
Đặc biệt là những quy định mới nhằm bảo đảm quyền lợi là điều hết sức quan trọng.
Các doanh nghiệp hiện nay trong Bình Định chúng ta thì cái số lượng lao động.
Lực lượng lao động.
Cũng như đơn vị tham gia cũng tương đối là khá.
Nhưng mà cái lực lượng lao động trong đơn vị thì là chưa được nhiều.
Đặc biệt là những người lao động làm việc có thời hạn ngắn hạn.
Mang tính là thời vụ nhiều hơn.
Cho nên vấn đề này thì hiện nay bởi vậy.
Cho nên cái lực lượng lao động tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc là nó chưa tương xứng với tiềm năng.
Lực lượng nào hiện có trên địa bàn tỉnh Bình Định. Chúng tôi cũng đẩy mạnh công tác thanh tra và kiểm tra.
Hiện nay ngành bảo hiểm xã hội có chức năng thanh tra việc đóng bảo hiểm xã hội bảo hiểm y tế thất nghiệp.
Do đó chúng tôi tích cực là phối hợp công tác thanh tra.
Và vẫn kết hợp với các cơ quan quản lý nhà nước là thanh tra.
Đối với những đơn vị chưa đóng, chậm đóng.
Hoặc là đóng chưa đủ số người tham gia bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trên địa bàn tỉnh.
Chỉ riêng con số người tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc tại tỉnh Bình Định.
Đã phần nào phản ánh một số hạn chế trong công tác thực thi chính sách bảo hiểm xã hội.
Diện bao phủ bảo hiểm xã hội theo quy định của pháp luật.
Cũng như quy mô tham gia bảo hiểm xã hội trên thực tế.
Còn thấp, chưa hướng đến bao phủ toàn dân.
Hệ thống bảo hiểm xã hội về cơ bản còn thiết kế đơn tầng.
Sự kết nối giữa chính sách bảo hiểm xã hội với các chính sách xã hội khác.
Chưa đồng bộ, chặt chẽ.
Bảo hiểm xã hội bắt buộc còn bỏ sót một số đối tượng có nhu cầu và có khả năng tham gia.
Thưa luật sư, những cái điểm mới chính sách bảo hiểm xã hội 2018 thì.
Đã thể hiện những cái tính chất nhân văn nào của Đảng.
Và nhà nước ta.
Nói về bảo hiểm xã hội thì đó là một cái công cụ để nhà nước thực hiện.
Các cái chính sách về an sinh xã hội.
Và bảo hiểm xã hội của nước ta là rất có những cái điểm rất nhân văn.
Cụ thể như là khi mà bạn đóng bảo hiểm xã hội.
Thì bạn sẽ có những khi mà bạn gặp những cái vấn đề về rủi ro về sức khỏe.
Hoặc là ốm đau, thai sản, hoặc là tai nạn, hoặc là bạn mất.
Thì là sẽ có những cái hỗ trợ từ cái quỹ bảo hiểm xã hội.
Để dành cho thân nhân của người đó hoặc.
Là dành cho chính bạn để bù đắp lại những cái mà bạn đã mất mát.
Trong cái khoảng thời gian là bạn không thể lao động được.
Thì đấy là cái tính nhân văn của bảo hiểm xã hội.
Mặt khác, cái bảo hiểm xã hội thì khi mà chúng ta đóng.
Thì chúng ta cũng chia sẻ những cái đóng góp của chúng ta.
Cho những người mà người ta bị thiệt thòi.
Và những điểm mới trong cái luật bảo hiểm xã hội.
Bắt đầu từ áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Cũng sẽ là những cái điểm mang đến lợi ích cho những người lao động.
Và những người mà tham gia bảo hiểm xã hội.
Chính sách của nhà nước là đối với bảo hiểm xã hội.
Là một cái sự bù đắp cho những khó khăn.
hoặc là những cái rủi ro mà chúng ta gặp phải trong cuộc sống.
Sau hơn 30 năm đổi mới, nước ta đã ra khỏi tình trạng nước kém phát triển.
Tiềm lực đất nước đã được tăng cường đáng kể.
Truyền thống đoàn kết, tương thân tương ái của dân tộc.
Tiếp tục được phát huy, nhiều kinh nghiệm quý qua hơn 20 năm.
Phát triển chính sách bảo hiểm xã hội đã được tích lũy.
Hệ thống chính sách pháp luật về bảo hiểm xã hội.
Đã không ngừng được bổ sung, hoàn thiện.
Ngày càng phù hợp hơn với nền kinh tế thị trường.
định hướng xã hội chủ nghĩa, góp phần quan trọng vào nhiệm vụ.
Bảo đảm an sinh xã hội, thúc đẩy tiến bộ và công bằng xã hội.
Để phát triển bền vững đất nước trong quá trình đổi mới.
Phát triển và hội nhập quốc tế.
Thưa quý vị, cùng với sự phát triển kinh tế là sự lớn mạnh không ngừng.
Của hệ thống an sinh xã hội. Bảo hiểm xã hội là chính sách lớn.
Của Đảng và Nhà nước, việc cải cách chính sách bảo hiểm xã hội.
Là vấn đề hệ trọng liên quan trực tiếp đến đời sống nhân dân.
Để hoàn thành được các mục tiêu đã đề ra, cần thực hiện đồng bộ.
Đa dạng giải pháp, có sự vào cuộc với quyết tâm cao của cả hệ thống chính trị.
Nhằm góp phần quan trọng trong thực hiện tiến bộ và công bằng xã hội.
Tích cực vào việc thực hiện mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng.
Dân chủ văn minh, thúc đẩy sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.